Hà Nội cũng vừa công bố 4 số điện thoại đường dây nóng để người dân phản ánh những vấn đề về giao thông đi lại trong dịp Tết Tân Sửu.
Với những số điện thoại hiện trên màn hình, người dân có thể chủ động báo cáo, phản ánh thông tin về giao thông, đi lại, hoạt động của vận tải hành khách khi phát hiện các hiện tượng tiêu cực trong hoạt động vận tải.